Quốc hội dành thời gian cả ngày để thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2015 gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Không ít đại biểu lo ngại tình trạng chạy theo thành tích khiến các địa phương phải mang nợ.
Thậm chí một số xã đã mất khả năng thanh toán tiền nợ đọng.
Đánh giá về kết quả thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đa số đại biểu Quốc hội đều khẳng định chương trình nhận được sự đồng thuận và ủng hộ cao của người dân và xã hội.
Tạo bước đột phá đáng kể, làm thay đổi bộ mặt nông thôn, đời sống người dân nông thôn có nhiều cải thiện.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm đáng kể.
Tuy nhiên, các đại biểu nhấn mạnh trong chỉ đạo xây dựng nông thôn mới cần tránh tư tưởng nóng vội, chạy theo thành tích.
Biểu hiện ở đây là huy động quá sức dân, là việc đánh giá kết quả thực hiện không sát các tiêu chí.
Theo báo cáo thì đến năm 2015 thì số xã đạt nông thôn mới là 17.
Tuy nhiên là chỉ sau 9 tháng, tức là đến tháng 10 năm 2016 thì cái con số này đã tăng lên một cách bất thường là 23.
Liệu nó có việc chạy theo thành tích ở đây không?
Nhưng thực tế thì có cái việc là đánh giá xuê xoa, nợ tiêu chí được nhắc đến rất nhiều từ sáng đến giờ.
Nợ tiêu chí mà nợ không biết bao giờ có thể trả được.
Một số đại biểu cũng cho rằng từ việc chạy theo thành tích.
Trước sức ép hoàn thành các tiêu chí, nhiều địa phương đã tự xoay sở.
Tìm mọi cách huy động nguồn lực phục vụ chương trình, dẫn đến các khoản nợ không có khả năng thanh toán.
Xã nào cũng có chợ, xã nào cũng có nhà văn hóa, nhưng chợ xây xong rồi không ai vào họp chợ.
Nhà văn hóa xây xong rồi lại bỏ trống hoặc là cũng vài lần dân vào họp thôn mà thôi.
Việc tổ chức triển khai cái chương trình xây dựng nông thôn mới là thiếu kiểm tra.
Uốn nắn những sai lệch trong việc chấp hành các cái chủ trương.
Từ đó đã để xảy ra cái tình trạng nợ đọng xây dựng cơ bản khá nhiều.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do bệnh thành tích, nóng vội, chấp hành không nghiêm cái quy định.
Có tình trạng là công nhận xã nông thôn mới nhưng cho nợ tiêu chí.
Có xã được công nhận là nông thôn mới nhưng lại trở thành con nợ lớn.
Và vì vậy chính quyền lo, nhân dân lo kém hẳn đi phần phấn khởi.
Các đại biểu kiến nghị việc xây dựng nông thôn mới giai đoạn tới cần rà soát.
Điều chỉnh mục tiêu, tập trung cao độ để giải quyết cho được.
Những nút thắt hạn chế nêu trên.
Có như vậy, chương trình xây dựng nông thôn mới gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Mới đạt được những kết quả thiết thực.
Tạo sự chuyển biến thật sự trong đời sống nông dân và sản xuất nông nghiệp.